Liên quan đến đàn khỉ hơn chục con gây rối cuộc sống của người dân ở quận 12 thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng kiểm lâm thành phố vừa gây mê được hai con để đưa về trạm cứu hộ huyện Củ Chi.
Công tác này sẽ tiếp tục diễn ra cho đến khi toàn bộ đàn khỉ được dời khu vực sống xa khu dân cư này.
Trong ngày 15 tháng 1, cán bộ kiểm lâm dùng chuối để nhử đàn khỉ trên mái nhà.
Đồng thời phục sẵn trong nhà người dân.
Khi một con khỉ đực ước nặng hơn chục ký tìm đến ăn chuối.
Ở cách khoảng 4 mét, cán bộ kiểm lâm đã thổi ống tiêu có mũi tiêm chứa thuốc mê.
Lực lượng kiểm lâm và lực lượng chức năng địa phương sau đó đưa con khỉ trên về trạm cứu hộ động vật hoang dã Củ Chi.
Theo phương án dự kiến, lực lượng kiểm lâm sẽ phối hợp với lực lượng chức năng địa phương gây mê khỉ.
Rồi chuyển về trạm cứu hộ động vật hoang dã Củ Chi để nuôi dưỡng.
Khi sức khỏe ổn định, lực lượng kiểm lâm sẽ thả về rừng.
Đàn khỉ khoảng 15 con này suốt thời gian qua đã làm cuộc sống người dân tại đây xáo trộn vì phá phách vườn cũng như trộm cắp nhiều tài sản.